Tính đến hết quý 3 năm 2018, Quỹ Quốc gia về việc làm giai đoạn 2016-2018 cho vay giải quyết việc làm đạt trên 14.500 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho trên 535.000 lao động.
Tuy nhiên là sau 3 năm thực hiện thì nguồn vốn vay của Quỹ Quốc gia về việc làm thực tế mới chỉ đáp ứng được 30 đến 35% nhu cầu vay của người dân.
Khó khăn trong tăng nguồn vốn và điều chỉnh một số quy định trong lãi suất cho vay là một trong những vấn đề mà Ngân hàng Chính sách Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng các địa phương cần tháo gỡ.
Gia đình ông Lê Văn Cảnh trú tại phường Đại Yên, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh có truyền thống 15 năm nuôi cá song lồng nước mặn.
Hiện tại gia đình ông đang sở hữu trên 1.000 m hai lồng cá, sản lượng khoảng 10 tấn một năm.
Gia đình ông cũng có nhu cầu vay vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Tuy nhiên, nguồn vốn này thực tế thấp hơn nhiều so với nhu cầu sản xuất của gia đình ông.
Có vay được một số vốn của bên ngân hàng chính sách, mà chỉ được có mấy chục triệu thôi. Thế thì nói chung là bây giờ là cái số vốn là vẫn còn thiếu hụt quá nhiều. Quảng Ninh là tỉnh có tốc độ đô thị hóa nhanh, tỷ lệ người nghèo và cận nghèo thấp.
Nhu cầu về vay giải quyết việc làm tại chỗ cho sản xuất nuôi trồng thủy sản khá cao.
Vì thế nguồn vốn cho vay từ Quỹ quốc gia về việc làm mới chỉ đáp ứng được một phần.

Tương tự, khảo sát trên một số địa phương khác cho thấy mức cho vay tối đa 50 triệu đồng một lao động.
Và 1 tỷ đồng đối với mô hình kinh doanh tập thể hiện tại là thấp so với yêu cầu sản xuất kinh doanh.
Hơn nữa, nguồn vốn quỹ quốc gia về việc làm hiện cũng không được bổ sung.
Mà chủ yếu do Ngân hàng Chính sách Xã hội tự huy động các nguồn từ thu tiền lãi.
Nguồn vốn địa phương ủy thác cho vay để giải quyết việc làm.
Nên không đủ đáp ứng nhu cầu vay vốn của người lao động.
hơn nữa nguồn vốn quỹ quốc gia về việc làm hiện cũng không được bổ sung

Người giải quyết được cái việc làm cần thiết trong gia đình. Ví dụ như Vấn đề đặt ra hiện nay là tăng nguồn vốn lên. Cái khơi tăng.
Nguồn vốn này chắc cũng phải đề xuất từ Quốc hội quan tâm thêm. Ngoài ra, ngân hàng.
Năm 2017 chúng tôi bố trí 1.200 tỷ.
Và năm nay chúng tôi 9 tháng chúng tôi đã bố trí được 1.800 tỷ.
Và khả năng cả năm nay chúng tôi sẽ trên 2.000 tỷ.
Hy vọng trong thời gian tới, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Cùng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ có những giải pháp tổng thể.
Để nâng cao hiệu quả hơn nữa chương trình cho vay giải quyết việc làm.
Đáp ứng mục tiêu các chương trình mục tiêu quốc gia về xóa đói giảm nghèo.
Xây dựng nông thôn mới.
Các chương trình phát triển nông nghiệp, nông thôn, nông dân trong giai đoạn mới.